đường tuổi đường thì gặp rất là đa dạng về độ tuổi

Đến khám một cách tình cờ thì phát hiện ra đường máu cao. Bệnh tiểu đường thì gặp rất là đa dạng về độ tuổi. Ngày trước chẳng hạn như đái tháo đường tuýp 1 thường sẽ gặp ở tuổi trẻ, nhưng hiện tại thì theo nghiên cứu và theo những cái với tình trạng về chế độ dinh dưỡng và luyện và chế độ về luyện.
Tập không lành mạnh. Đái tháo đường tuýp 2 bọn chị có thể cũng gặp ở tuổi trẻ, nhất là ở những người mà thừa cân và béo phì, nên là đái tháo đường chủ yếu sẽ gặp bằng đa dạng các độ tuổi.
Đái tháo đường hoàn toàn có thể sàng lọc được.
Với sàng lọc đái tháo đường thì một là em có thể đi thăm khám sức khỏe định kỳ hàng.
Nếu xét nghiệm hoàn toàn bình thường, mình có thể khám định kỳ khoảng 1 đến 2 năm một lần.
Nếu trong trường hợp mà đường máu bất thường thì bác sĩ sẽ có chỉ định về thăm khám về sớm hơn.
Thứ hai nữa, với những trường hợp mà đặc biệt thì có thể sẽ phải sàng lọc sớm.
Chẳng hạn như trường hợp mà gia đình có bố mẹ hoặc các anh chị em bị mắc đái tháo đường.
Thứ hai là những người có thể trạng về thừa cân, béo phì, những người mà hút thuốc lá, tăng huyết áp, rối loạn chuyển hóa mỡ máu.
Hoặc những người chẳng hạn như bệnh nhân mà người ta gọi là có đái tháo đường thai kỳ cũng nên được tầm soát hàng năm để chẩn đoán, để loại trừ có bị đái tháo đường hay không.